Trong những ngày cuối năm, số người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy sử dụng rượu bia tăng đột biến.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Để chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Trong những ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức ra quân xử lý vi phạm an toàn giao thông.
Nhất là vi phạm về nồng độ cồn khi lái xe trên các tuyến đường trọng điểm của tỉnh.
Thực hiện đợt cao điểm xử lý vi phạm nồng độ cồn trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam đã huy động hàng chục cán bộ, chiến sĩ.
Tăng cường cho các tổ tuần tra trên các trục đường trọng điểm để xử lý vi phạm đối với người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Qua đó đã phát hiện và xử lý hàng trăm trường hợp vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Nhất là vi phạm về nồng độ cồn.
điểm mới của đợt gia quân cao điểm lần này là trong quá trình chốt chặn kiểm tra
lực lượng cao điểm của đợt gia quân cao điểm là trong quá trình chốt chặn kiểm tra
Đợt ra quân cao điểm lần này là trong quá trình chốt chặn kiểm tra.
Lực lượng cảnh sát giao thông kết hợp tổ chức tuyên truyền thông qua xe tuyên truyền lưu động và tuyên truyền trực tiếp cho người vi phạm.
Đối với người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy thì chúng tôi cũng kiểm tra xử lý.
Tập trung vào những hành vi là nguyên nhân chính gây ra tai nạn giao thông.
Như là đi vào đường ngược chiều này, là không chấp hành tín hiệu đèn.
Và đặc biệt là người điều khiển phương tiện xe mô tô, xe máy vi phạm về nồng độ cồn.
Trong cái việc xử lý đối với người điều khiển xe mô tô, xe máy vi phạm nồng độ cồn.
Thì chúng tôi tập trung vào những cái giờ trọng điểm, nhất là cái giờ ban đêm.
Và cái địa bàn đó là những địa bàn tập trung đông người.
Như cái địa bàn thành phố Tam Kỳ và huyện Duy Xuyên, Điện Bàn, Hội An và một số điểm.
Trong cái kiểm soát đối với cái người điều khiển mô tô vi phạm nồng độ cồn.
Thì chúng tôi cũng phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động và các lực lượng cảnh sát khác.
Để kiểm tra xử lý nghiêm cái đối tượng này.
Đợt kiểm tra cao điểm xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là vi phạm về nồng độ cồn đối với xe mô tô, xe gắn máy của cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Quảng Nam kéo dài đến hết ngày 15 tháng 2 năm 2020.
Theo đó, các tổ tuần tra kiểm soát sẽ duy trì hoạt động cả ngày lẫn đêm trên các tuyến đường trọng điểm.
Nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông, tạo thuận lợi cho người dân đi lại an toàn.
Trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và các lễ hội xuân 2019.